Sáng nay, 10 tháng 8, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử Chủ tịch Tập đoàn Mường Thanh Lê Thanh Thản.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội truy tố về tội lừa dối khách hàng.
Tuy nhiên, sau khi xét hỏi bị cáo Lê Thanh Thản và nghe ý kiến của một số bị hại trong vụ án.
Chủ tọa phiên tòa công bố tạm nghỉ để hội đồng xét xử hội ý.
Hội đồng xét xử xét thấy có một số nội dung không thể làm rõ tại phiên tòa.
Do vậy quyết định trả hồ sơ điều tra bổ sung.
Tòa thông báo cho những người bị hại, người liên quan chưa có lời khai, chưa trình báo.
Thì liên hệ cơ quan điều tra công an thành phố Hà Nội để gửi đơn, nộp tài liệu chứng cứ đưa vào tham gia tố tụng trong vụ án này.
Theo cáo buộc, khi xây dựng dự án, bị cáo Lê Thanh Thản đã chỉ đạo tổ chức thi công xây dựng công trình dự án CT6 Kiến Hưng.
Vi phạm nghiêm trọng quy hoạch 1 trên 500 được phê duyệt.
Các vi phạm bao gồm tự ý chuyển đổi mục đích sử dụng đất, xây dựng sai phạm nghiêm trọng quy hoạch được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Công ty xây thêm tòa tháp ct 6 c không có trong thiết kế được phê duyệt.
Tổng số căn hộ trung cư là 1.582 căn hộ, không có tháp khách sạn như thiết kế.
Tháng 3 năm 2011, bị cáo Thản quảng cáo gian dối về tính pháp lý, đưa ra thông tin về việc dự án đã được phê duyệt.
Thiết kế căn hộ và thiết kế công trình tuân thủ các quy định về xây dựng. Giá bán căn hộ đã bao gồm giá trị quyền sử dụng đất. Để bán các căn hộ tại.

tổng số căn hộ trung cư là một năm trăm tám mươi hai căn hộ không có tháp khách sạn như thiết kế
tháng ba năm hai nghìn mười một bị cáo thản quảng cáo gian dối về tính pháp lý đưa ra thông tin về việc dự án đã được phê duyệt

thiết kế sử dụng đất xây dựng sai phạm nghiêm trọng quyền phê duyệt
tháng ba năm hai nghìn mười một bị cáo thản quảng cáo gian dối về tính pháp lý đưa ra thông tin về việc dự án đã được phê duyệt

thiết kế sử dụng đất xây dựng sai phạm nghiêm trọng quyền phê duyệt

thiết kế sử dụng đất xây dựng sai phạm nghiêm trọng quyền phê duyệt

tháng ba năm hai nghìn mười một bị cáo thản quảng cáo gian dối về tính pháp lý đưa ra thông tin về việc dự án đã được phê duyệt

tháng ba năm hai nghìn mười một bị cáo thản quảng cáo gian dối về tính pháp lý đưa ra thông tin về việc dự án đã được phê duyệt

tháng ba năm hai nghìn mười một bị cáo thản quảng cáo gian dối về tính pháp lý đưa ra thông tin về việc dự án đã được phê duyệt

tháng ba năm hai nghìn mười một bị cáo thản quảng cáo gian dối về tính pháp lý đưa ra thông tin về việc dự án đã được phê duyệt

thiết kế sử dụng đất xây dựng sai phạm nghiêm trọng quyền phê duyệt

Cấp ủy đảng, chính quyền địa phương gấp rút triển khai hoàn thành với tiến độ cao nhất, chất lượng tốt nhất.
Những ngày này đi đến đâu ở Sóc Trăng cũng cảm nhận được không khí hào hứng phấn khởi của bà con nơi đây.
Chị Nữ không nhớ rõ ngôi nhà này có từ bao giờ.
Chỉ biết mình đã lớn lên cùng cha mẹ từ bé, rồi lập gia đình sinh con và tiếp tục cư ngụ cho đến tận bây giờ.
Chị kiếm sống bằng nghề hái hẹ thuê, chồng thì ai kêu gì làm nấy, công cán chẳng đáng là bao.
Gia đình khó khăn, bữa no bữa đói, nên anh chị chỉ dám sinh một đứa con.
Để có được một ngôi nhà kiên cố che mưa chắn nắng cho cả gia đình là điều mơ ước. Thì
Cha mẹ đi làm, con đi học, không có tiền mua sách vở.
Chủ nhật con không đi học thì đi làm mướn cho người ta, cũng ráng cho nó đi học.
Thương con nhưng hoàn cảnh nó vậy.
Chị Danh Thị Cẩm Hồng cùng trú tại xã Đại Tâm, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng thì có tới ba đứa con.
Đứa nọ cách đứa kia chỉ 2-3 tuổi, hai vợ chồng làm thuê làm mướn sống qua ngày.
Chưa khi nào cảm thấy an tâm khi để ba đứa trẻ ở nhà trông nhau trong căn nhà dột nát, lại tựa vào vách của nhà bên cạnh.
Có khi nào mình nghĩ đến việc là sẽ đi cố gắng dành dụm để xây một cái ngôi nhà mới cho bọn trẻ con?
mà làm hổng dư
làm làm nhiều ăn nhiều
Thì ai kêu là.
chỉ làm tiếp gì ai kể liền
làm mấy gì
Mỗi ngày đi.
Vậy á, sáng lên thì em đi.
Làm buổi buổi. Người ta làm rồi ra.
Cho nó ăn học vậy.
Sóc Trăng là tỉnh thuần nông.
Đời sống người dân, nhất là bà con ở nông thôn vùng ven biển, vùng có đông đồng bào dân tộc, còn gặp nhiều khó khăn trong cuộc sống.
Các cấp ủy đảng chính quyền trên địa bàn tỉnh.
Luôn quyết tâm nỗ lực để tập trung phát triển kinh tế xã hội, giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Thực hiện các chính sách an sinh xã hội, nâng cao đời sống vật chất tinh thần của người dân.
Tuy nhiên qua rà soát, toàn tỉnh Sóc Trăng còn có trên 15.000 hộ nghèo.
Trên 26.200 hộ cận nghèo, trong đó hàng nghìn hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở.
Tỉnh đã làm hai đợt vận động. Đợt 1 ở năm
Thì vận động hỗ trợ nhà ở cho hộ gia đình chính sách, người có khó khăn, người có công mà khó khăn về nhà ở.
Rồi đợt 2 thì làm tiếp ở năm 2021 2022 cũng vận động cho bà con nghèo.
Thì qua hai đợt, toàn tỉnh đã vận động và xây dựng được 5.200 căn nhà cho người có công.
Gia đình chính sách và hộ nghèo có nhu cầu bức thiết về nhà ở.
Tháng 6 năm nay, Sóc Trăng là địa phương được Bộ Công an chọn thực hiện đề án hỗ trợ xây dựng nhà.
Ở cho đồng bào nghèo, đồng bào dân tộc thiểu số. Với sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị.
Sự đồng lòng chung sức của các cấp ủy chính quyền địa phương, sự nỗ lực quyết tâm vô cùng lớn lao của.
Lực lượng công an, 1.200 căn nhà tặng bà con nghèo có hoàn cảnh khó khăn sẽ được xây dựng, hoàn thành.
Góp phần đem lại niềm vui mái ấm cho hàng ngàn bà con, giúp bà con có thêm động lực niềm tin vào một tương lai.
Sáng. Ngày 10 tháng 8, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam huyện Cần Đước, tỉnh Long An đã tổ.
Chức Ngày hội Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2023 tại chùa Long Hòa. Phát biểu khai mạc, Đại
Đức Thích Trí Minh, trưởng ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam huyện Cần Đước, tỉnh Long An khẳng.
Định. Công an huyện đã phối hợp với Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam huyện tiếp tục thực hiện.
Tốt quy chế phối hợp thực hiện mô hình chức sắc chức việc tăng ni Phật tử huyện Cần Đước tham gia.
Giữ gìn an ninh trật tự. Mô hình được nhân rộng học tập trong toàn tỉnh và được Bộ Công an nhân rộng học.
Tập trong toàn quốc. Đồng chí Nguyễn Văn Được, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Long.
An đánh giá cao công tác chuẩn bị và tổ chức điểm ngày hội tại chùa Long Hoa, thể hiện được sự trang.
Trọng, chu đáo, chất lượng về nội dung, hình thức, thu hút đông đảo người dân Phật tử tham dự.
Khu đô thị Phú Mỹ Hưng, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh đã lắp đặt 4.000 camera giám sát các tuyến.
Đường kết nối với trung tâm giám sát có trực ban 24 trên 24, qua đó cung cấp những hình ảnh để các.
Đơn vị công an truy xuất, kịp thời khám phá nhanh những vụ án, bắt giữ các đối tượng hình sự.
Tại hội nghị sơ kết tình hình an ninh trật tự 6 tháng đầu năm 2023 vừa được tổ chức, đại diện đơn vị.
Chức năng của địa phương và của thành phố đánh giá cao việc hưởng ứng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh.
Tổ quốc của ban lãnh đạo, nhân viên và cư dân sinh sống tại khu đô thị Phú Mỹ Hưng.
Trong đó, lực lượng bảo vệ tại chỗ đã hỗ trợ đắc lực vào công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Ngày 21 tháng 5 năm 2023, tại một nhà dân ở khu phố Mỹ Thái 1 thuộc khu đô thị Phú Mỹ Hưng.
Xảy ra vụ trộm với giá trị tài sản bị mất hơn 2 tỷ đồng.
Tại đây, các nhân viên bảo vệ trực ban giám sát hệ thống camera an ninh của khu đô thị Phú Mỹ Hưng.
Đã cung cấp hình ảnh trích xuất, hỗ trợ lực lượng công an khám phá nhanh vụ trộm.
Bắt giữ Wang Li Hiang, 66 tuổi, Kim Chang Duok, 72 tuổi và Heo Sun Hyun, 48 tuổi.
Cùng quốc tịch Hàn Quốc khi đang lẫn trốn tại quận 1. Thì qua xem lại camera thì phát hiện có ba đối tượng đột nhập vào cái nhà trên. Thì tiếp tục trích xuất truy ngược lại camera thì phát hiện đối tượng vào từ công viên. Thì chúng tôi đã nhận định đây là đúng là.
Đối tượng đã đột nhập vào chỗ nhà Mỹ Thái. Thì chúng tôi đã cung cấp hình ảnh này cho cơ quan chức năng. Khoảng hơn 23 giờ chúng tôi cung cấp thì khoảng 0 giờ thì cơ quan chức năng thông báo lại đã giữ được cái đối tượng trên. Trước đó, nhờ làm tốt công tác tuyên truyền, bám nắm địa bàn cơ sở, Công an quận 7 đã phối hợp.
Với lực lượng bảo vệ khu đô thị Phú Mỹ Hưng, xử lý kịp thời các vụ việc liên quan đến an ninh trật tự.
tính trong sáu tháng đầu năm hai nghìn hai mươi ba
toàn khu đô thị sẽ được truyền thông báo về các vụ việc liên quan đến an ninh trật tự
Hai vụ cướp giật tài sản và cả hai vụ đều được khám phá thành công.
Giao cơ quan chức năng xử lý theo quy định.
Riêng với lực lượng cảnh sát hình sự chúng tôi thường xuyên là về cái việc là trao đổi.
Hướng dẫn cho lực lượng bảo vệ Phú Mỹ Hưng để về công tác là nhận diện tội phạm.
Cũng như là giám sát và truy bắt đối tượng.
Theo đó, lực lượng công an chính quy đã phát huy hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Lấy lực lượng cơ sở làm nòng cốt, hướng dẫn lực lượng bán chuyên trách của chính quyền địa phương.
Và gần 200 bảo vệ khu đô thị Phú Mỹ Hưng, thường xuyên tuần tra.
Chốt chặn tại các giao lộ trọng yếu để kịp thời phát hiện.
Xử lý những vụ việc phức tạp về an ninh trật tự ngay tại địa bàn khu dân cư.
Đồng thời, phát huy hiệu quả của hệ thống camera giám sát với hơn 4.000 mắt camera.
Được đặt khắp các tuyến đường, khu phố.
Trong đó, có hơn 350 camera ở những vị trí quan trọng được kết nối trực tiếp với trung tâm giám sát.
Có nhân sự trực ban theo dõi 24 trên 24.
Từ hệ thống mắt thần này, nhiều vụ việc vi phạm an ninh trật tự đã được phát hiện, ngăn chặn kịp thời.
Đặc biệt, dữ liệu có được từ hệ thống camera Phú Mỹ Hưng không chỉ góp phần giữ gìn an ninh trật tự.
Trong khu đô thị mà còn là nguồn thông tin quý giá cho các đơn vị công an khi cần truy xuất.
Có những cái tình huống mà tôi đi làm về tôi bỏ chiếc xe ở phía ngoài.
Mà quên cái khóa thì bảo vệ cũng lấy khóa gửi lại cho tôi.
Tội phạm hoặc là những cái tên cướp á, thì hỗ trợ lẫn nhau, chỉ cần là chỉ cần alo một cái.
Thì việc cái bảo vệ của Phú Mỹ Hưng là chặn ngõ này ngõ kia thì cái tên tội phạm đó không thoát được.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức.
Lên kế hoạch hỗ trợ người dân doanh nghiệp trên đường Võ Nguyên Giáp, điều chỉnh cập nhật.
Các loại giấy tờ có liên quan theo quy định của pháp luật trong thời gian sớm nhất.
Theo đó, Sở Văn hóa Thể thao Tp Hcm sẽ phối hợp Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức.
Và các đơn vị tham mưu xây dựng kế hoạch tổ chức lễ công bố đổi tên một phần xa lộ Hà Nội.
Buổi lễ dự kiến triển khai trong dịp kỷ niệm 78 năm ngày Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh.
Cùng với đó, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm chủ trì phối hợp Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức.
Thực hiện thay biển tên xa lộ Hà Nội, đoạn từ cầu Sài Gòn đến ngã tư Thủ Đức.
Trên địa bàn thành phố Thủ Đức thành đường Võ Nguyên Giáp.
Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức sẽ chủ trì tổ chức rà soát, thống kê các doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân.
Hộ gia đình bị ảnh hưởng bởi việc đổi tên đường.
Từ đó, lên kế hoạch hỗ trợ người dân và doanh nghiệp trong điều chỉnh.
Cập nhật các loại giấy tờ có liên quan theo quy định.
Hạn chế thấp nhất việc gây xáo trộn và ảnh hưởng đến đời sống người dân.
Sau một ngày mở phiên tòa xét xử sơ thẩm, các bị cáo gồm Lê Hồ Vũ, Nguyễn Chí Thiện.
Lee Tan Wan, Kim Sun Sik, Kang Seung Hak cùng 17 đồng phạm về các tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Chiều ngày 10 tháng 8, chủ tọa phiên tòa đã quyết định hoãn phiên xét xử trả hồ sơ điều tra bổ sung.
Theo cáo trạng, ngày 19 tháng 7 năm 2000.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu kiểm tra xe container do tài xế Đoàn Văn Ngãi cầm lái tại cảng Cát Lái.
Đang chuẩn bị làm thủ tục thông quan hàng hóa trên xe xuất khẩu đi Hàn Quốc.
Kết quả khám xét bên trong các kiện đá hoa cương xếp trong container.
Cơ quan chức năng phát hiện thu giữ gần 40 kg ma túy.
Mở rộng điều tra, công an phát hiện hơn 60 kg ma túy đá.
Đồng thời bắt giữ Lê Hồ Vũ, Nguyễn Chí Thiện cùng 7 người liên quan khác.
Cáo trạng xác định đây là đường dây do người nước ngoài cấu kết với người Việt Nam.
Thực hiện tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy từ Campuchia về thành phố Hồ Chí Minh.
Một phần tiêu thụ ở trong nước, một phần được vận chuyển ra Hàn Quốc tiêu thụ.
Các bị cáo đã tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hơn 216 kg ma túy các loại.
Trong đó, Vũ là kẻ chủ mưu, cầm đầu sử dụng nhiều chứng minh thư giả để che giấu nhân thân.
vận chuyển trái phép 168 kg ma túy.
Thiện tham gia vận chuyển trái phép 168 kg ma túy, Li Tian Guan vận chuyển trái phép hơn 39 kg ma túy.
Tàng trữ trái phép 14 gam ma túy, Kim Sun Sik vận chuyển trái phép hơn 39 kg ma túy.
Kang Xian Hát vận chuyển trái phép hơn 39 kg ma túy, 17 đồng phạm còn lại.
Vận chuyển từ 1,6 kg ma túy các loại đến 97 kg ma túy các loại.
Mua bán từ 2 kg đến hơn 20 kg ma túy các loại.
Sở Tài nguyên và Môi trường Tp Hcm vừa tiếp nhận bản đồ ứng phó ngập lụt và di dời dân.
Khi có bão cấp 8 ảnh hưởng khu vực thành phố.
Bản đồ do ban chỉ huy.
Phòng thủ dân sự, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố thực hiện.
Bản đồ ứng phó ngập lụt và di dời dân sẽ thể hiện các khu vực có thể bị ngập nặng.
Và cần di dời dân khi có bão như thành phố Thủ Đức, quận 8, quận 12, quận Bình Thạnh.
Quận Bình Tân, quận Gò Vấp, huyện Bình Chánh, huyện Củ Chi, huyện Hóc Môn, huyện Nhà Bè và huyện Cần Giờ.
Liên quan đến tình hình sạt lở trên địa bàn thành phố, Sở Giao thông Vận tải tp hcm thông báo.
Từ ngày 10 đến ngày 11 tháng 8 sẽ hạn chế tàu thuyền qua lại kênh Thanh Đa.
Việc này nhằm đảm bảo an toàn đường thủy trong thời gian khảo sát địa chất, phục vụ quan trắc.
Đánh giá nguyên nhân sạt lở và đề xuất giải pháp khắc phục khu vực bờ phải kênh Thanh Đa.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử bị cáo Lê Thanh Thản.
Là chủ tịch tập đoàn Mường Thanh, tổng giám đốc.
Công ty BMS về tội lừa dối khách hàng.
Cùng ra hầu tòa trong vụ án này còn có 6 bị cáo gồm Đỗ Văn Hưng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội, Nguyễn Duy Uyển và Bùi Văn Bằng.
Cùng nguyên là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Kiến Hưng, Nguyễn Văn Năm.
Nguyên Chánh Thanh tra xây dựng quận Hà Đông, Vương Đăng Quân, nguyên Phó Chánh Thanh tra xây dựng quận Hà Đông.
Mai Quang Bài, nguyên cán bộ thanh tra xây dựng quận Hà Đông bị xét xử về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, dự án CT6 Kiến Hưng được Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tây, nay là Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội quyết định.
Phê duyệt quy hoạch xây dựng chi tiết 1/500. Tuy nhiên, từ tháng 10 năm 2010, bị cáo Lê Thanh Thản.
Đã tự ý chuyển đổi mục đích sử dụng đất, xây dựng sai phạm nghiêm trọng trong quy hoạch được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Cụ thể, đối với khối nhà cao tầng đã tăng diện tích xây dựng, tăng chiều cao công trình, thay đổi công năng sử dụng.
Xây dựng tăng căn hộ và xây thêm tòa ct 6 c không nằm trong quy hoạch được duyệt.
Đối với nhà thấp tầng, tăng diện tích đất được xây dựng và số căn thấp tầng, vi phạm chỉ giới đường đỏ.
Từ tháng 3 năm 2011, bị cáo Lê Thanh Thản đã quảng cáo gian dối về tính pháp lý của dự án để bán các căn hộ dự án CT6 Kiến Hưng.
Cơ quan điều tra xác định bị cáo Lê Thanh Thản đã bán 488 căn hộ cho 488 khách hàng không được nhà nước công nhận quyền sử dụng đất.
Quyền sở hữu và tài sản khác gắn liền với đất như là sổ đỏ.
Thu lợi bất chính tổng số tiền là hơn 481 tỷ đồng.
Cơ quan tố tụng cũng xác định để xảy ra sai phạm còn có sự thiếu trách nhiệm của nhóm cựu cán bộ phường Kiến Hưng và thanh tra xây dựng quận Hà Đông.
Suốt quá trình dự án CT6 Kiến Hưng xây dựng, nhóm bị cáo trong vụ án này không thanh tra, kiểm tra để kịp thời ngăn chặn.
Nguyễn Văn Sơn, 24 tuổi, điều khiển ô tô vận chuyển lâm sản trái phép đã bị công an huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên bắt quả tang.
Tiến hành kiểm đếm, trên xe có 53 khúc gỗ chưa xác định chủng loại, khối lượng.
Tổ công tác đã lập biên bản tạm giữ phương tiện, tang vật để xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị, thời gian vừa qua thì nhiều.
Để phòng tránh các đối tượng lừa đảo, người dân cần tự nâng cao ý thức cảnh giác.
Tuyệt đối không cung cấp thông tin cá nhân hay tài khoản ngân hàng qua điện thoại, email hay tin nhắn.
Kể cả với người tự xưng là luật sư hay công an.
Khi phát hiện ra trường hợp lừa đảo, cần báo ngay cho cơ quan công an gần nhất.
Để nhanh chóng xác minh, ngăn chặn và xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Công an tp Hcm đã tổ chức nhiều đợt đột kích vào các quán bar, nhà hàng, beer club, vũ trường.
Kịp thời ngăn chặn xử lý nhiều dân chơi dương tính với ma túy.
Phát hiện nhiều đầu nậu cung cấp chất cấm cho các tụ điểm ăn chơi này.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Qua công tác nắm tình hình, phát hiện một số cơ sở kinh doanh trên địa bàn có dấu hiệu nghi vấn.
Công an quận 1 đã triển khai lực lượng, phối hợp các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố kiểm tra hành chính, xử lý các vi phạm.
Điển hình như vụ việc vào giữa tháng 5 năm 2023, khi kiểm tra quán Heritech đường Bùi Viện.
Lực lượng công an phát hiện hai người dương tính với chất ma túy.
Mở rộng điều tra, công an xác định được đầu mối cung cấp ma túy cho một số dân chơi tại phố Bùi Viện và đã bắt giữ, khởi tố.
Trong các đối tượng này, một số người là nhân viên của quán Heritage.
Còn đối với khu vực tập trung nhiều quán bar, vũ trường, karaoke như phố Tây Bùi Viện.
Thì công an quận 1 cũng có kế hoạch chấm chọn những cơ sở có dấu hiệu nghi vấn.
Dễ phát sinh các loại tội phạm liên quan đến chất kích thích, ma túy, cần sa.
Công an quận 1 cho biết, trong đợt cao điểm đã kiểm tra 215 lượt với cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ phức tạp, tiềm ẩn nguy cơ về tệ nạn xã hội và phát hiện 97 cơ sở vi phạm.
Ra quyết định xử phạt về hành vi như kinh doanh quá giờ quy định.
Kinh doanh hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ, thu giữ hơn 4.000 bình khí cười.
Sau đợt tổng ra quân kiểm tra của quận 1 trong thời gian vừa qua, ngoài lực lượng của công an là nòng cốt, là chủ công.
Thì các ban ngành như là 814 của quận, của phường cũng được thực hiện chỉ đạo của ban chỉ đạo 118 quận.
Cũng tiến hành đồng loạt kiểm tra các cơ sở trên địa bàn phụ trách theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Thì bước đầu ghi nhận là các cơ sở kinh doanh đã có sự chuyển biến.
Các cơ sở kinh doanh đã ý thức được cái việc tác hại của cái khí cười, ma túy.
Và có phần nào đó là chấp hành tốt hơn cái quy định pháp luật về kinh doanh.
Xuất phát từ tình hình thực tế, Ban Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Công an các quận huyện và thành phố Thủ Đức thường xuyên triển khai thực hiện kế hoạch chuyển hóa địa bàn trọng điểm, phức tạp về ma túy.
Lực lượng công an đã đẩy mạnh tổng kiểm tra, xử lý các cơ sở kinh doanh dịch vụ nhạy cảm.
Có bán bóng cười, shisha, thuốc lá điện tử và sử dụng ma túy trái phép.
Qua công tác nắm tình hình, công an thành phố cũng đã thấy là trên một số nước trên thế giới đã xuất hiện.
Các loại bánh kẹo rồi chất gây nghiện.
Qua cái tình hình trên thì giám đốc công an thành phố đã ban hành cái kế hoạch số 1179 để triển khai các biện pháp giải quyết tình trạng mua bán.
Trái phép chất ma túy, núp bóng, thực phẩm, đồ uống, thuốc lá điện tử và các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến bóng cười.
Vào cuối tháng 6 vừa qua, Công an thành phố Hồ Chí Minh cùng Công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương đột kích.
phá hủy công an
Kho hàng phát hiện 1.202 bình chứa đầy khí cười cùng máy móc thiết bị, dụng cụ phục vụ việc sang chiết khí cười.
Tổng số hàng bị phát hiện là hơn 21 tấn khí cười.
Trước đó, Công an thành phố Hồ Chí Minh phát hiện ô tô do Trần Văn Hậu điều khiển chở 70 bình khí N2O, khí cười nên bắt giữ.
Trần Văn Hậu khai chở số hàng này từ kho hàng ở 44C Xa Lộ Hà Nội, phường Bình Thắng, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Đi giao theo yêu cầu của một đối tượng tên Cao Đức Dũng.
Qua xác minh, đối tượng Dũng thuê kho hàng nói trên rồi thiết kế lại, làm vách ngăn để che giấu hành vi sang chiết khí cười.
Từ bồn container qua các bình nhỏ, sau đó đưa đi tiêu thụ.
Công an tp Hcm vẫn đang tiếp tục chỉ đạo công an các quận huyện tăng cường công tác nắm tình hình.
Quản lý địa bàn, chấn chỉnh toàn bộ hoạt động các cơ sở kinh doanh ăn uống, quán bar, nhà hàng, tập trung kiểm tra.
Xử lý nghiêm các vi phạm liên quan đến khí cười, shisha, thuốc lá điện tử trên địa bàn.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.